Trong khi đó, tính đến 7 giờ tối qua ngày 6 tháng 6, tỉnh Bắc Giang đã có thêm 31 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số trường hợp F0 lên 3.241 trường hợp.
Qua rà soát, cơ quan chức năng xác định có 19.181 trường hợp F1, 86.575 trường hợp F2.
Tại khu công nghiệp Vân Trung liên quan đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có 400 trường hợp F0, tăng 5 trường hợp.
Tại khu công nghiệp Quang Châu có 2.507 trường hợp F0, tăng 144 trường hợp, đều trong các khu cách ly hoặc khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới vẫn chủ yếu là công nhân và một số người nhà, người tiếp xúc gần, được phát hiện tại khu vực đã phong tỏa, khu cách ly tập trung có nhiều công nhân trên địa bàn huyện Việt Yên, thôn Núi Hiểu, Tam Tầng, Trung Đồng.
Dự báo trong những ngày tới tiếp tục phát sinh các ca nhiễm mới, song mức tăng có chiều hướng giảm và vẫn tăng chủ yếu trong nhóm công nhân ở khu phong tỏa và tại các khu cách ly tập trung.
Có công nhân đã từng ở trọ tại các khu vực có mật độ ca nhiễm cao ở huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang đang chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng kế hoạch tổng thể lấy mẫu xét nghiệm trên địa bàn toàn tỉnh, trong đó tập trung vào nhóm đối tượng có nguy cơ cao là các công nhân đang và từng ở trọ tại thôn Núi.